Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết cho ngày hôm nay mùng 8 tháng 3. Xin chúc tất cả các chị em phụ nữ một ngày quốc tế mùng 8 tháng 3 thật ngập tràn niềm vui và hạnh phúc. Ngay sau đây sẽ là các tin tức thời tiết chính sẽ có trong chương trình. Giải pháp nào cải thiện chất lượng không khí ở Hà Nội? Nắng nóng kéo dài, 300 ha cây trồng đứng trước nguy cơ mất.
Trắng. Cảnh báo nhiều thành phố ven biển của Mỹ có nguy cơ bị nhấn chìm.
Mở đầu chương trình sẽ là những cập nhật về tình hình chất lượng không khí tại thủ đô Hà Nội.
Thưa quý vị, trước tình hình ô nhiễm không khí ngày càng ở mức báo động tại thủ đô Hà Nội.
Ngành chức năng thủ đô đã đặt ra mục tiêu kiểm soát nguồn phát sinh khí thải.
Giám sát, cảnh báo chất lượng không khí để cải thiện môi trường.
Giảm thiểu tác động đến kinh tế, xã hội và sức khỏe cộng đồng.
Theo chuyên gia tư vấn môi trường Đào Nhật Đình.
Tình trạng ô nhiễm không khí tại Hà Nội đã kéo dài từ năm 1998 đến nay.
Dù chính quyền Hà Nội đã rời các nhà máy như Điện Yên Phụ, Thuốc lá Thăng Long.
Cao su sao vàng ra khỏi nội ô, đồng thời chuyển tiêu chuẩn khí thải ô tô từ Euro 0 lên Euro 4.
Xăng đang chuyển từ dùng xăng có chì sang dùng xăng không chì, đường phố đã sạch hơn.
Tóm lại, Hà Nội đã làm được nhiều việc để cải thiện môi trường, nhưng ô nhiễm không khí không giảm.
Tiến sĩ Hoàng Dương Tùng, Chủ tịch mạng lưới không khí sạch Việt Nam cho rằng.
Để cải thiện chất lượng không khí, trước hết chúng ta phải có số liệu đầy đủ và cập nhật.
Về khí thải của các cơ sở sản xuất để nắm được ngành nào, cơ sở nào, ở đâu.
mức độ, nguyên nhân ô nhiễm để có giải pháp.
Qua đó công khai trách nhiệm của các bên trong việc xảy ra ô nhiễm.
Với nguồn giao thông, không nên chần chừ việc kiểm soát khí thải xe máy chạy xăng ở thành phố lớn.
Thí điểm ngay cơ chế hạn chế phương tiện giao thông chạy xăng, khuyến khích sử dụng phương tiện chạy điện.
Kết hợp với các thiết bị kỹ thuật số như camera thông minh, phương pháp xử lý và dự báo bằng trí tuệ nhân tạo.
Để biết lượng phát thải từ phương tiện tham gia giao thông.
Sự chuyển biến trong việc áp dụng các chính sách, biện pháp quản lý kỹ thuật.
Để tiếp tục tìm ra các chính sách phù hợp hiệu quả hơn.
Trong xây dựng, các đơn vị thi công nhà cao tầng, cơ sở hạ tầng cần lắp đặt camera.
Truyền dữ liệu trực tuyến về cơ quan quản lý để theo dõi biện pháp chống bụi theo quy định.
Để hạn chế đốt rác tự nhiên, cần có hệ thống quản lý việc thu gom vận chuyển.
Để nắm được số lượng rác các loại, nơi đổ rác, nơi trung chuyển, vận chuyển rác hàng ngày.
Chia sẻ trao đổi giữa người dân, chính quyền cấp xã phường và đơn vị thu gom vận chuyển rác.
Đặc biệt cần thay đổi tư duy, từ chỗ chung chung, nặng về tiền kiểm sang hậu kiểm.
Trách nhiệm cụ thể rõ ràng của các chủ thể, doanh nghiệp, cơ quan quản lý, người dân.
Tập trung nguồn lực, chính sách, biện pháp giải quyết nhanh, kịp thời và hiệu quả ô nhiễm.
Dự báo được những xu hướng ô nhiễm để có biện pháp ngăn ngừa.
Các chuyên gia khuyến cáo người dân nên thường xuyên theo dõi các ứng dụng quan trắc không khí.
Để có biện pháp chủ động giảm thiểu thiệt hại.
Với những ngày ô nhiễm không khí từ ngưỡng đỏ có hại cho sức khỏe.
Tất cả mọi người, người dân nên hạn chế ra khỏi nhà, hạn chế vận động tập thể dục, lao động ngoài trời.
Thưa quý vị, Tây Nguyên đang bước vào cao điểm của mùa khô, nắng nóng kéo dài.
Khiến cho nhiều địa phương ở phía đông nam tỉnh Gia Lai lâm vào tình trạng thiếu nước.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất nông nghiệp của người dân.
Điển hình tại cánh đồng thôn Đoàn Kết, gần 300 hecta cây trồng của hơn 40 hộ dân.
Đang đối mặt với nguy cơ mất trắng do thiếu hụt nguồn nước tưới.
Tại cánh đồng thôn Đoàn Kết, xã Ayun Hạ, hầu hết các diện tích cây trồng đều đang khô héo.
Đặc biệt là các diện tích lúa gần như cháy khô, không có khả năng cứu vãn.
Người dân nơi đây chỉ có hai lựa chọn là gặt lúa về làm thức ăn cho gia súc.
Hoặc tự bỏ kinh phí khoan giếng tìm nguồn nước tưới cây lúa và cây hoa màu của mình.
Trong khi chờ đợi giải pháp lâu dài từ cấp trên.
Người dân canh tác trên cánh đồng thôn Đoàn Kết vẫn phải vật lộn với hạn hán.
Họ đã phải chi trả nhiều chi phí để bơm nước từ trạm bơm giã chiến để cứu mùa màng.
Song cũng chỉ như muối bỏ bể.
Chuyển sang các tin tức thế giới đáng chú ý.
Thưa quý vị, đến giữa thế kỷ này, tình trạng mực nước biển dâng cao có thể đe dọa.
Tới các thành phố lớn của Mỹ như New Orleans và San Francisco.
Mối đe dọa này có thể lớn hơn so với các dự tính trước đó do tình trạng sụt lún ở vùng đất ven biển.
Đây là nội dung trong nghiên cứu công bố trên tạp chí khoa học Nature ngày 6 tháng 3.
Trong đó, các nhà khoa học cũng đã cảnh báo các biện pháp phòng chống lũ lụt hiện tại.
Khó bảo vệ người dân và tài sản của họ.
Nghiên cứu đề cập đến tình trạng nóng lên toàn cầu đang làm tan chảy các tảng băng và sông băng.
Khiến mực nước biển toàn cầu dâng lên.
Một số khu vực của Mỹ được dự báo phải chứng kiến tình trạng nước biển dâng lên nhanh nhất.
Đe dọa tới nơi sinh sống của khoảng 30% dân số nước này.
Theo nghiên cứu, đến năm 2050, mực nước biển dâng cao khoảng 30 cm sẽ ảnh hưởng đến bờ biển Mỹ.
Làm tăng đáng kể nguy cơ tác động nghiêm trọng của khí hậu như nước biển dâng do bão.
Các nhà nghiên cứu nhận thấy mối đe dọa này thậm chí còn lớn hơn khi tính đến tình trạng sụt lún ven biển.
Đồng thời cảnh báo rằng hàng chục nghìn người và tài sản tại 32 thành phố ven Đại Tây Dương.
Thái Bình Dương và khu vực duyên hải phía nam nước Mỹ có thể bị đe dọa.
Các nhà nghiên cứu phát hiện ra rằng, ngay cả với các biện pháp bảo vệ bờ biển hiện tại.
Tình trạng sụt lún và nước biển dâng lên có thể khiến hơn 1.300 km vuông lãnh thổ Mỹ bị ngập lụt trong 3 thập kỷ tới.
Đe dọa tới cuộc sống của 55.000 đến 273.000 người và hàng trăm nghìn tài sản.
Trong trường hợp xấu nhất, cứ 50 người sống ở ven biển Mỹ thì có một người phải đối mặt với mối đe dọa lũ lụt.
Về giải pháp làm chậm tốc độ sụt lún, các nhà nghiên cứu khuyến cáo cần giảm khai thác nước ngầm.
Điều tiết các hoạt động công nghiệp và giảm khí phát thải nhằm hạ thấp rủi ro khí hậu lâu dài.
Bên cạnh đó, khôi phục đầm lầy và rừng ngập mặn cũng là những biện pháp hữu ích cần được tính đến.
Tiếp theo chương trình sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung cho cả ba miền trong ngày hôm nay.
Bắc Bộ nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi. Trung Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rào vài nơi.
Nam Bộ có mây, ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào vài nơi.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ nhiều mây có mưa vài nơi, riêng khu Tây Bắc trưa chiều giảm mây trời nắng, gió nhẹ trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất 14 mười bảy độ, có nơi trên 13 độ, nhiệt độ cao nhất 19 hai mươi hai độ, riêng Lai Châu, Điện Biên 24 hai mươi bảy độ.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi, gió Đông Bắc cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất 15 mười tám độ, vùng núi 12 mười năm độ, vùng núi cao có nơi dưới 10 độ, nhiệt độ cao nhất 20 hai mươi ba độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, có mưa rải rác, gió Bắc đến Tây Bắc cấp 2, cấp 3.
Phía Bắc trời rét, nhiệt độ thấp nhất 18 hai mươi một độ.
Nhiệt độ cao nhất 21 hai mươi bốn độ, phía Nam có nơi trên 24 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, đêm có mưa rào vài nơi, ngày nắng.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ thấp nhất 23 hai mươi sáu độ, nhiệt độ cao nhất 28 ba mươi một độ, phía Nam có nơi trên 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, đêm có mưa rào vài nơi, ngày nắng, gió nhẹ, nhiệt độ thấp nhất 21 hai mươi 24 độ, nhiệt độ cao nhất 31 ba mươi 34 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, đêm có mưa rào vài nơi, ngày nắng, riêng miền Đông có nơi nắng nóng.
Gió Đông Bắc đến Đông cấp 2, cấp 3, nhiệt độ thấp nhất 24 đến 27 độ, nhiệt độ cao nhất 32 đến 35 độ, riêng miền Đông có nơi trên 35 độ.
Quần đảo Hoàng Sa, không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 4, cấp 5, sóng cao 0,5 đến 1,5 m.
Quần đảo Trường Sa có mưa rào vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông đến đông bắc cấp 4, sóng cao 0,5 đến 1,5 m.
Ngay sau đây sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong ngày hôm nay.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét, nhiệt độ từ 15 đến 22 độ.
Thành phố Vinh nhiều mây không mưa, nhiệt độ từ 19 đến 29 độ.
Thành phố Huế nhiều mây không mưa, nhiệt độ từ 24 đến 29 độ.
Thành phố Đà Nẵng, mây thay đổi, trời nắng, nhiệt độ từ 26 đến 31 độ.
Thành phố Hồ Chí Minh ít mây, trời nắng, nhiệt độ từ 26 đến 32 độ.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào chiều tối nay ngày 8 tháng 3.
Xin mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.